Chủng Omicron của Bộ Y tế nêu rõ. Ngày 25 tháng 11, Tổ chức Y tế Thế giới WHO thông báo ghi nhận biến chủng mới đáng quan ngại của virus SARS-CoV-2.
Còn gọi là Omicron B.1.1.529 được phát hiện tại Nam Phi.
Đến ngày 2 tháng 12, thế giới ghi nhận ít nhất 27 quốc gia và vùng lãnh thổ ghi nhận biến chủng này.
Tại Việt Nam đến nay, chưa ghi nhận biến chủng mới Omicron, nhưng nguy cơ xâm nhập và lây lan vào nước ta là rất lớn.
Bộ Y tế đề nghị địa phương chỉ đạo quyết liệt các biện pháp.
Thực hiện hiệu quả nguyên tắc 5K và vaccine, thuốc điều trị và công nghệ và ý thức của nhân dân.
Trong đó tập trung vào các trụ cột chính như xét nghiệm, tiêm chủng, điều trị và đề cao ý thức của người dân.
Các tỉnh thành chủ động xây dựng các kịch bản, phương án sẵn sàng đáp ứng các tình huống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Đặc biệt, Bộ Y tế yêu cầu các địa phương tăng cường giám sát các trường hợp nhập cảnh.
Đặc biệt là đến, đi, về từ các quốc gia, khu vực có biến chủng Omicron như khu vực Nam châu Phi, Nam Phi.
Botswana, Namibia, Zimbabwe, Eswatini, Lesotho, Mozambique, v.v. và một số quốc gia ở khu vực châu Âu.
Bộ cũng nhắc các địa phương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine covid mười chín cho các đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Ưu tiên cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên, người có bệnh nền ngay khi được phân bố vaccine, đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Bên cạnh đó, các tỉnh thành phố phải rà soát và khẩn trương hoàn thành việc tiêm chủng đủ liều cơ bản.
Với các trường hợp người từ 18 tuổi trở lên.
Tiêm mũi bổ sung, mũi nhắc lại với các trường hợp đủ thời gian.
Cũng phân tích, đánh giá những kết quả trong công tác phòng chống dịch của thành phố thời gian vừa qua.
Bí thư Hà Nội nhận định không để dịch bệnh làm tụt hậu đời sống kinh tế xã hội của thủ đô.
Theo Bí thư Đinh Tiến Dũng, trong bối cảnh bùng phát và lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Nhất là đợt dịch lần thứ tư với biến thể mới Delta lây lan nhanh, diễn biến phức tạp hơn đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến toàn xã hội.
Tác động trực tiếp đến các hoạt động sản xuất, kinh doanh và đời sống sức khỏe của nhân dân.
Tuy nhiên, Hà Nội đã từng bước thích ứng với diễn biến dịch bệnh, chuyển từ trạng thái giãn cách, phong tỏa, cách ly theo khu vực.
Sang thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, phấn đấu hoàn thành cao nhất các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội năm 2021.
Đến nay, thành phố cơ bản đã hoàn thành ba nhiệm vụ quan trọng với kết quả khả quan đó là.
Chỉ đạo tổ chức thành công cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Và nhiều sự kiện chính trị xã hội quan trọng khác đảm bảo an toàn tuyệt đối trên mọi phương diện.
Ngoài ra, Hà Nội đã chủ động kịp thời kiên định, kiên trì và bình tĩnh trong mọi tình huống.
Để có các chủ trương, giải pháp trúng, đúng với tinh thần quyết liệt và hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo quy định của Trung ương.
Và phù hợp với diễn biến tình hình dịch bệnh của thành phố.
Hà Nội luôn chuẩn bị phương án phòng chống dịch ở cấp độ cao hơn để không bị động, bất ngờ khi có tình huống xấu xảy ra.
Thành phố đã thực hiện tiêm phủ vaccine mũi 1 cho trên 94%, mũi 2 cho khoảng 85% người dân từ 18 tuổi trở lên.
Và hiện nay đang tổ chức tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi. Đến nay đã đạt trên 85.
Từng bước cho các em học sinh trở lại trường học.
Bên cạnh đó, Hà Nội cũng tập trung tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, tăng cường GRDP của Hà Nội cả năm.
Ước đạt khoảng 2,35 đến 3%, mặc dù không đạt kế hoạch đã đề ra, kế hoạch là tăng 7,5% nhưng vẫn duy trì ổn định.
Nhấn mạnh vào năm 2022, dự báo tình hình sẽ tiếp tục có nhiều khó khăn thách thức, dịch bệnh Covid-19 vẫn còn có thể kéo dài.
Với những biến chủng mới nguy hiểm hơn.
Bí thư Thành ủy cho biết, mục tiêu tổng quát, cơ bản của Hà Nội trong năm 2020.
Là phải thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19, tập trung thúc đẩy phục hồi và phát triển kinh tế.
Đảm bảo an sinh xã hội, nâng cao đời sống người dân, đảm bảo quốc phòng, quân sự địa phương và an ninh trật tự của toàn xã hội.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, siết chặt kỷ luật, kỷ cương, nâng cao trách nhiệm người đứng đầu.
Đồng thời với diễn biến dịch bệnh ngày càng phức tạp, các đại biểu cũng cần phân tích, đưa ra về biện pháp phòng chống dịch.
Để các ngành tiếp tục triển khai hiệu quả các giải pháp trong thời gian tới, đưa ra các kịch bản phòng chống dịch để cho học sinh đến trường.
Quyết tâm không để dịch bệnh làm tụt hậu đời sống kinh tế xã hội của thủ đô.
Một tin vui dành cho người dân đang sinh sống ở thành phố Hồ Chí Minh vì ngay mới đây, thành phố đã được ủng hộ 100.000 túi an sinh.
Từ đại diện tập đoàn Viettel và Ngân hàng Quân đội, Ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm.
Ban vận động tiếp nhận và phân phối tiền hàng ủng hộ phòng chống dịch COVID-19, thành phố tổ chức tiếp nhận 100.000 túi an sinh.
Trị giá 30 tỷ đồng để hỗ trợ người dân gặp khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Bên lề phiên họp Hội đồng Nhân dân thành phố lần thứ tư, khóa 10, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đã có trao đổi với báo chí.
Về việc mở cửa lại các hoạt động karaoke, massage, quán bar chỉ 2 ngày rồi đóng cửa.
Theo ông, trong công tác chống dịch.
Từng cấp, từng ngành đều có sự lúng túng, nguyên nhân là do kinh nghiệm chưa có và dịch bệnh biến động liên tục.
Chẳng có bài vở gì rõ ràng để có thể thực hiện cho yên tâm. Ví dụ như chủ trương thí điểm cấp 2 và cấp 3 đến trường.
Nhưng Ủy ban Nhân dân thành phố và Sở Giáo dục và Đào tạo muốn thí điểm cho lớp 1 đến trường. Mấy việc này thuộc dạng không có bài vở gì.
Cuối cùng không dám thử mà phải chậm lại việc học sinh lớp 1 đến trường, ông Nên cho biết.
Bí thư Thành ủy cũng đặt vấn đề, tại sao người ta nói thành phố thay đổi liên tục, tình hình diễn biến liên tục mà không thay đổi là không được, ông Nên nói.
Theo ông, việc mở cửa hoạt động các dịch vụ phải cân nhắc kỹ, phải làm điểm trước để rút kinh nghiệm, đó là chủ trương chung của thành phố.
Nhưng anh em có một số nơi bị sức ép với xu hướng muốn mở cửa hoạt động, cái đó không phải là chủ trương chung của thành phố.
Cấp huyện họ linh hoạt vì họ luôn có không gian để có thể linh hoạt với tinh thần thích ứng.
Bí thư Nên chia sẻ.
Ông cũng thông tin, việc mà thành phố đang làm là đưa ra chiến dịch bảo vệ những nhóm người có nguy cơ cao, rất cao.
Thành phần đi giải trí khi mình mở ra karaoke, massage, quán bar, đa phần là thanh niên.
Họ không sợ nguy hiểm, nhưng nguy hiểm nhất là họ mang bệnh về cho người nhà, người già thuộc nhóm nguy cơ cao.
Với những người già, khi giãn cách thì an toàn vì ở nhà không đi đâu.
Nhưng khi không còn giãn cách, có thể con cháu đi chơi lại mang dịch bệnh lây sang cho họ.
Qua rà soát, Bí thư Nguyễn Văn Nên cho hay, có nhiều người vì ở nhà và cứ nghĩ là không đi đâu nên không tiêm vaccine.
Vừa qua số người tử vong là do chưa tiêm vaccine cũng chiếm tỷ lệ cao.
Do đó thành phố phải bảo vệ nhóm người này và có cách bảo vệ an toàn thì mới giảm được tử vong.
Bí thư Nguyễn Văn Nên nhìn nhận, lúc mở cửa hoạt động đã cân nhắc đến vấn đề đó, nhưng lại không nghĩ đến số người còn chưa tiêm vaccine.
Giờ cộng ra các trường hợp chưa tiêm cũng còn nhiều và đó là điều rất thiếu sót.
Cũng trao đổi với báo chí bên lề kỳ họp thứ tư Hội đồng nhân dân tp Hcm khóa 10, Chủ tịch UBND cho biết.
Trước mắt, thí điểm học trực tiếp đối với lớp 9 và 12, với lớp 1 sẽ bàn thêm.
Cụ thể, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi chia sẻ về kế hoạch cho học sinh đi học trực tiếp trở lại từ ngày 13 tháng 12.
Ông Mãi cho biết, kế hoạch cho học sinh đi học trực tiếp trở lại trước mắt thí điểm đối với học sinh lớp 9 và lớp 12.
Còn đối với lớp 1, thành phố sẽ bàn thêm.
Trước đó, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên cho biết, khảo sát ý kiến có đến hơn 70% phụ huynh lớp 1 không đồng ý cho con em đến trường.
Nên thành phố không cần gượng ép vận động nhiều.
Nếu các gia đình thấy không yên tâm thì cần tôn trọng ý kiến của họ, ông Nên nói.
Bí thư Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, sáng nay ông đã hội ý với Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Văn Mãi về vấn đề này và cần phải trì hoãn kế hoạch này lại.
Mặc dù kế hoạch mà mình đưa ra là vậy, nhưng tình hình đang diễn biến không như mong muốn của mình.
Nên trì hoãn, trong quá trình truyền thông phải linh hoạt, không nên cứng nhắc, ông Nên chia sẻ.
Theo ông Nên, dù đã lên kế hoạch nhưng không nên cứng nhắc, ý kiến người dân là rất quan trọng và cần nhìn thấy sự không yên tâm của phụ huynh.
Trước đó, tại họp báo thông tin về tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, chiều mùng 6 tháng 12, ông Dương Trí Dũng.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết, 70% phụ huynh chưa đồng ý cho trẻ lớp 1 đi học trực tiếp do họ lo lắng về an toàn dịch bệnh.
Để yên lòng phụ huynh, ngành giáo dục và đào tạo đã phối hợp với y tế địa phương xây dựng kế hoạch cụ thể.
Chỉnh chu, cần chuẩn bị điều kiện cơ sở vật chất cũng như đảm bảo an toàn phòng dịch để phụ huynh yên tâm.
Đồng thời các đơn vị cần vận động, tuyên truyền để phụ huynh đồng tình ủng hộ.
Sở Giáo dục và Đào tạo cũng đã chuẩn bị phương án đi học trở lại rất cụ thể cho các khối lớp 1, lớp 9 và lớp 12.
Theo ông Dương Trí Dũng, học sinh chưa đến trường là những em còn đang ở các tỉnh học tạm tại địa phương khác và những em hạn chế di.
Theo các quy định của ngành y tế.
Vì vậy, trong thời gian thí điểm dạy trực tiếp, các trường vẫn duy trì kênh học trực tuyến qua truyền hình và internet.
Thưa quý vị, liên tiếp trong những ngày qua, số ca mắc mới COVID-19 trên địa bàn thành phố Sóc Trăng tăng cao.
Có ngày gần 500 ca nhiễm.
Thế nhưng, ngày 7 tháng 12, một lãnh đạo thành phố Sóc Trăng xác nhận giám đốc trung tâm y tế thành phố LHP.
Đã có đơn xin nghỉ việc gửi các cấp có thẩm quyền.
Theo vị lãnh đạo này, ông P xin nghỉ việc với lý do sức khỏe không đảm bảo.
Trước đó, ông P bị bệnh khá nặng.
Nhiều tháng nay, ông P đã tham gia vào công tác phòng chống dịch Covid-19 của thành phố với lượng công việc lớn.
Hiện tại sức khỏe của ông P không đảm bảo để hoàn thành công việc.
Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng đang xem xét giải quyết nguyện vọng của ông P.
Đồng thời tạm thời phân công một phó giám đốc phụ trách điều hành công việc chung tại trung tâm y tế thành phố.
Theo ghi nhận, liên tiếp những ngày qua, số ca mắc mới Covid-19 trên địa bàn thành phố Sóc Trăng tăng cao.
Có ngày gần 500 ca nhiễm.
Theo Sở Y tế.
Tỉnh Sóc Trăng, tính đến ngày 6 tháng 12, trên địa bàn tỉnh ghi nhận thêm 894 ca mắc mới.
Cao nhất từ trước đến nay, trong đó có 515 ca phát hiện qua sàng lọc cộng đồng.
Đến nay toàn tỉnh đã ghi nhận 22.729 ca mắc covid mười chín.
Riêng tổng số ca mắc trên địa bàn thành phố Sóc Trăng là 3.310 ca.
Trước diễn biến số ca mắc tăng, khả năng có thể quá tải cho các cơ sở điều trị.
Ngày 6 tháng 12, Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Sóc Trăng đã có quyết định.
Điều động tổ công tác đặc biệt phòng chống dịch COVID-19 tại huyện Trần Đề sang hỗ trợ thành phố.
Tổ công tác đặc biệt có nhiệm vụ phối hợp với ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Sóc Trăng.
Quyết định các phương án, kế hoạch để xử lý, giải quyết ngay các vấn đề cấp bách phát sinh.
Trong công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Chuyển sang những tin tức thế giới đáng chú ý liên quan đến cảnh báo về biến thể Omicron.
Các thông tin ban đầu cho thấy bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron của SARS-CoV-2 có triệu chứng nhẹ.
Dấy lên hy vọng virus này sẽ giảm độc lực trong tương lai.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng hy vọng này là quá sớm.
Theo tờ SCMP, hy vọng trên phù hợp với quan niệm xưa nay rằng các mầm bệnh sẽ gây ít ca tử vong.
Hoặc bệnh nặng hơn sau một thời gian khi chúng tiến hóa để giảm bớt tác động tới vật chủ và có thể tiếp tục sinh sôi.
Dù vậy, các nhà khoa học đã cảnh báo rằng dù cho biến thể Omicron có tiến hóa để lây lan nhanh hơn biến thể Delta.
Không có nghĩa là Omicron sẽ ít nguy hiểm hơn trong quá trình tiến hóa.
Và chúng ta không nên coi nhẹ biến thể này cho tới khi có thêm thông tin.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết chưa có ca tử vong nào do biến thể Omicron.
Tuy nhiên, WHO kêu gọi thận trọng trước nhận định của hai chuyên gia y tế Nam Phi rằng bệnh nhân có triệu chứng nhẹ.
WHO cho biết cần theo dõi hàng tuần để xác định xem Omicron có gây bệnh nặng không.
Và nghiên cứu sơ bộ cho thấy nguy cơ Omicron gây tái nhiễm cao gấp 3 lần so với các chủng Delta và Beta.
Một lượng lớn người nhiễm SARS-CoV-2 không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ trong các ca nặng hơn.
Có thể mất hàng tuần kể từ khi nhiễm cho tới khi tử vong.
Có nghĩa là virus này có nhiều thời gian để lây lan.
Các virus đột biến liên tục khi chúng tự sinh sôi để xâm nhập tế bào vật chủ.
Mặc dù nhiều đột biến không có ảnh hưởng tới virus, nhưng một số đột biến có thể giúp chúng sinh sản nhanh hơn và lây lan nhanh hơn.
Một nhóm virus có đột biến sẽ rất khác so với virus gốc hoặc các nhóm virus được xếp là biến thể.
Các virus RNA, trong đó có virus corona có tốc độ đột biến nhanh và sẽ không có gì ngạc nhiên.
Nếu một biến thể xuất hiện có đặc tính lây lan nhanh hơn Delta và có độc lực mạnh hơn.
Ông Jeffrey Choi, trợ lý giáo sư tại Đại học British Columbia nhận định.
Nhiều người giả định rằng quá trình tiến hóa sẽ tạo ra một loại virus ít nguy hiểm hơn với vật chủ.
Điều này là không đúng. Virus giảm độc lực hay tăng độc lực là tùy thuộc vào tương tác phức tạp giữa một loạt nhân tố khác nhau.
Các nhân tố này gồm thời gian nhiễm virus, khả năng lây lan và tổn hại mà virus gây ra.
Kết quả tương tác giữa các nhân tố này sẽ xác định phương hướng phát triển của độc lực.
Nó có thể đi theo hai hướng, tức là ít độc lực hơn hoặc là độc lực mạnh hơn hoặc vẫn như cũ.
Biến thể Omicron có 32 đột biến ở protein gai.
Các nhà khoa học đang khẩn trương tìm hiểu hiệu quả của vaccine hiện tại với Omicron.
Hiểu rõ đặc tính sinh học của Omicron sẽ cần thời gian, nhưng kết quả sẽ cho ta biết.
Biến thể này có thể thay đổi diễn biến đại dịch Covid-19 ra sao?
Biến thể lây lan hơn có thể sẽ nguy hiểm hơn biến thể chỉ né tránh một phần hệ miễn dịch.
Một trong những kịch bản tệ nhất là Omicron sẽ thay thế Delta, trở thành chủng hoành hành phổ biến.
Và con người có miễn dịch thấp hơn khiến phản ứng chống dịch bệnh toàn cầu chệch hướng.
Mặt khác, Omicron có thể đi theo hướng của Beta, một biến thể gây quan ngại, gây bệnh nặng hơn.
Né tránh miễn dịch tốt hơn nhưng lại không thể lây lan với tần suất.
Cao ở hầu hết khu vực và sẽ lụi tàn dần dần.
Có điều chắc chắn là Omicron sẽ không phải là biến thể cuối cùng.
Và chúng ta có thể chứng kiến nhiều biến thể nguy hiểm hơn, dễ lây lan hơn cả Delta.
Dù có biến thể dễ lây lan hơn Delta, gây ra nhiều ca tử vong và bệnh nặng hơn.
Nhưng vẫn còn có lý do để hy vọng kiềm chế được đại dịch này.
Tiêm chủng sẽ giúp làm giảm rủi ro bệnh nặng.
Các nhà sản xuất vaccine đang nghiên cứu xem có cần phải cập nhật vaccine hiện có của mình hay không.
Cũng có một nghiên cứu rất đáng quan tâm khác khi có một nghiên cứu sơ bộ về việc Omicron giảm độc lực.
Nhưng tăng nguy cơ tái nhiễm.
Hai báo cáo cập nhật của Nam Phi đã cho thấy những thông tin ban đầu đáng chú ý về khả năng lây lan.
Gây bệnh ở người của biến thể Omicron.
Báo cáo do Hội đồng Nghiên cứu Y khoa Nam Phi SMMRC mới công bố đã đưa ra bức tranh khái quát.
Về tình trạng bệnh nhân nhiễm COVID-19 đang được điều trị tại bệnh viện quận Swan.
Đứng đầu nhóm nghiên cứu là bác sĩ Fared Abdullah.
Người làm việc cho SAMRC.
Ông Abdullah tỏ ra cẩn trọng khi lưu ý rằng báo cáo chỉ dựa trên đánh giá quan sát.
Ở nhóm bệnh nhân mắc bệnh trong 2 tuần đầu của làn sóng lây nhiễm Omicron.
Vì thế, đánh giá đó có thể sẽ thay đổi trong những tuần sắp tới.
Tuy nhiên, dấu hiệu ban đầu cho thấy sóng lây nhiễm Omicron rất khác.
So với các làn sóng trước đó từng được ghi nhận ở Sichuan.
Điểm đáng lưu ý nhất trong bản phân tích này chính là việc đa phần các bệnh nhân nhập viện.
Không cần can thiệp thở oxy.
Chỉ có một số ít người cần được bổ sung oxy và đây là điều mà ông Abdullah cho rằng.
Rất khác so với những làn sóng lây nhiễm trước đó ở các bệnh viện.
Đặc biệt đa phần, những người này nhập viện với nguyên nhân ban đầu là do các nguyên nhân y khoa khác.
Hoặc là do xét nghiệm thường lệ SARS-CoV-2.
Bức tranh này không xuất hiện ở những làn sóng lây nhiễm trước đây.
Ở giai đoạn đầu và trong toàn bộ chu kỳ của ba làn sóng trước đây.
Luôn xảy ra tình trạng có nhiều bệnh nhân cần thở oxy.
Những người này thuộc nhóm.
Đang trong giai đoạn hồi phục, chờ để được xuất viện, báo cáo nêu rõ.
Đương nhiên, cũng có thể đơn giản là việc virus chưa bắt đầu xâm nhập.
Và lây lan ở nhóm đối tượng người già dễ bị tổn thương tại các cộng đồng dân cư khác.
Chia sẻ với hãng tin TASS News, bác sĩ Peter Hotez thuộc Đại học Y khoa Baylor nhận định.
Dữ liệu mới này là đáng khích lệ nhưng vẫn còn quá sớm để khẳng định về khả năng lây nhiễm và gây bệnh của Omicron.
Rất có thể, báo cáo cho thấy rằng tình trạng diễn biến nặng ít xảy ra hơn.
Với Omicron, nhưng tôi nghĩ chúng ta cần phải cẩn trọng trong việc đưa ra một tuyên bố mang tính khẳng định vững chắc.
Ở thời điểm hiện tại, đây quả là một liều thuốc giải độc thú vị.
Và chúng ta sẽ xem liệu Omicron lây lan ở Mỹ có giống với xu hướng tại T1 hay không, ông Houtet nêu quan điểm.
Một nghiên cứu mới khác về Omicron do trung tâm chuyên về phân tích và lập mô hình dịch tễ học Nam Phi thực hiện.
Công trình này chuyên về theo dõi tái nhiễm COVID-19 ở địa phương, mới chỉ được công bố dưới dạng tiền in ấn.
Chưa trải qua khâu bình duyệt khoa học trên các tạp chí chuyên ngành.
Nghiên cứu được tiến hành vào đầu năm nay và công bố dưới dạng bản in trước vào đầu tháng 11.
Kết quả cho thấy không có bằng chứng nào về sự bất thường liên quan đến sự tái nhiễm ở những người đã mắc biến thể beta và delta.
Nhưng trong tháng 10, các nhà nghiên cứu đã bắt đầu nhận thấy sự thay đổi trong dữ liệu.
Các ca tái nhiễm tăng nhanh ở một số khu vực của Nam Phi.
Khi phát hiện ra biến thể Omicron, các nhà khoa học đã nhanh chóng cập nhật nghiên cứu.
Để đưa vào dữ liệu cho đến cuối.
Tháng 11. Dữ liệu mới này sẽ vẽ nên một bức tranh rất khác so với những phát hiện trước đó về Beta và Delta.
Sự gia tăng nhanh chóng các trường hợp tái nhiễm COVID-19 trong suốt 10 tháng và 11 tháng cũng trùng hợp với thời điểm xuất hiện Omicron.
Có thể thấy, nghiên cứu chưa đề cập đến mối quan hệ giữa Omicron và hiệu quả của vaccine ngừa COVID-19.
Ngoài ra, nghiên cứu không xem xét mức độ nghiêm trọng của bệnh ở những người tái nhiễm.
Vì thế, không có dữ liệu để khẳng định.
Xu thế diễn tiến dịch bệnh ở người tái nhiễm.
Tuy nhiên, sức mạnh và độ nguy hiểm của Omicron vẫn đang khiến nhiều chuyên gia và các nhà nghiên cứu tìm hiểu.
Những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và gặp lại.